Ngày 22 tháng 2, tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi công gói thầu xây dựng nhà ở cho hộ nghèo.
Thuộc dự án di rời dân cư ra khỏi di tích Kinh Thành Huế.
Đây là gói thầu thực hiện theo hình thức chìa khóa trao tay nhằm bảo đảm các hộ nghèo.
Được nhận căn hộ khang trang ấm áp khi di chuyển đến nơi ở mới.
Với chính sách hỗ trợ nhà ở cho các hộ nghèo theo hình thức chìa khóa trao tay.
25 hộ nghèo thuộc diện di rời của dự án này sẽ được nhà nước xây dựng nhà ở theo mẫu.
Với diện tích hơn 61 m hai với kinh phí xây dựng khoảng 200 triệu đồng một nhà.
Trong 25 hộ nghèo được hỗ trợ nhà ở trong đợt này, có những hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã giao nhiệm vụ cho lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Huế.
Phải có những chính sách đặc biệt cho các hộ nghèo đặc biệt để mọi người đều có cuộc sống tốt đẹp hơn.